Tiếp tục chương trình làm việc của kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14, các đại biểu Quốc hội thảo luận tại tổ về dự án Luật Công an Nhân dân sửa đổi.
Các vấn đề như là phong hàm cấp tướng đối với công an các tỉnh, thành phố và đội ngũ công an xã đã được các đại biểu quan tâm và cho ý kiến.
Thảo luận tại tổ chiều nay, các đại biểu nhận định, sửa luật Công an Nhân dân để phù hợp với chức năng nhiệm vụ mới của lực lượng Công an Nhân dân trong tình hình hiện nay là tất yếu khách quan.
Theo đại biểu Nguyễn Hữu Cầu, việc quy định phong quân hàm cấp tướng đối với công an các tỉnh, thành phố như dự thảo luật hiện nay đang có nhiều bất cập.
giám đốc công an tỉnh chắc chắn là nó tương đương với nhau và nó tương đương với chức cục trưởng

Trong dự thảo luật Công an Nhân dân sửa đổi có đề cập đến đội ngũ công an xã đã được bàn thảo rất nhiều từ kỳ họp trước nhưng vẫn chưa đi đến thống nhất.
Đại biểu Triệu Thế Hùng cho biết, hiện nay tình hình mất an ninh trật tự tại các vùng quê xảy ra rất nhiều.
Công an xã lại mỏng và không chuyên nghiệp. Câu chuyện bây giờ là chuyên nghiệp đội ngũ về công an xã như thế nào, đào tạo tức là đưa vào từ công an, từ người giữ trật tự thôi, trở thành một cái công an chuyên nghiệp.
Như thế nào? Rồi cái câu chuyện nữa là cái câu chuyện về vấn đề chúng ta đang tinh giản biên chế theo cái nghị quyết của Đảng. Thế thì bây giờ là coi như là chúng ta chuyên nghiệp hóa một cái lượng, coi như là đưa vào luật một cái lượng coi như là công an xã một cách chuyên nghiệp như thế thì nó có cái gì đó nó có mâu thuẫn không với cái mà chúng ta đang tinh giản biên chế?
Tại cái dự thảo luật hiện hành đấy, khoản 2 điều 18 thì quy định rất là chung và chính phủ quy định về xây dựng công an xã, thị trấn chính quy.
Tôi thấy cái này nó chưa đủ các cái nội hàm để sau này tổ chức thực hiện.
Tôi nghĩ là cần phải có một cái quy định ở trong cái quy định về chuyển tiếp.
Nói về cái lộ trình chính quy hóa công an xã.
Theo các đại biểu, dự án luật Công an Nhân dân sửa đổi vẫn còn một số nội dung quan trọng chưa được quy định rõ ràng.
Như chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của các cấp công an mà chỉ giao cho Bộ Công an quy định.
Các đại biểu đề nghị cần có quy định mang tính khái quát chung về nhiệm vụ thẩm quyền của từng cấp, tránh sự chồng chéo khi luật đi vào thực tiễn.